Nhằm sẵn sàng phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn.
Từ ngày 1 tháng 10, ga Sài Gòn đã tiến hành bán 300.000 vé tàu cho hành khách đi tàu trên các tuyến đường sắt Bắc Nam.
Trong ngày mở bán đầu tiên đã có 14.500 lượt hành khách truy cập qua các điểm bán vé và các đại lý bán vé thuộc Đường sắt Việt Nam.
Như ứng dụng ví điện tử Momo, ứng dụng Viettel Pay, qua tổng đài bán vé tại ga Sài Gòn và các nhà ga, vân vân.
Tính đến 10 giờ ngày 2 tháng 10 năm 2018 đã có 78.635 chỗ đặt thành công, trong đó 27.740 vé đã thanh toán.
Để phục vụ công tác bán vé tàu Tết, hiện nay ga Sài Gòn đã phối hợp với các đơn vị liên quan như công ty FPT, công ty Sport.
Ngân hàng VIB thành lập tổ chỉ đạo chốt trực tại ga Sài Gòn để hỗ trợ hướng dẫn hành khách trong công tác đặt chỗ, thanh toán tiền và in vé.
Kể từ khi bán vé đến thời điểm này, nhìn chung hệ thống bán vé qua mạng tại các nhà ga, các điểm bán vé, đại lý không xảy ra sự cố nào về đường truyền.
Tình hình an ninh trật tự tại ga Sài Gòn cũng được đảm bảo.